Sáng nay tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội, Quốc hội khóa 15 đã khai mạc trọng thể kỳ họp thứ tư. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dự phiên khai mạc, cùng dự có các đồng chí Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng và các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Những kết quả và bài học đã đạt được, những hạn chế, yếu kém, khó khăn, vướng mắc phải tháo gỡ, những thách thức phải vượt qua, chỉ ra nguyên nhân khách quan, chủ quan và đúc kết những bài học có giá trị thực tiễn.
Trên cơ sở nhận diện đánh giá đúng thực trạng, phân tích rõ nguyên nhân, dự báo chính xác tình hình trong nước và thế giới trong thời gian tới.
Để xem xét quyết định các quan điểm mục định hướng lớn, các mục tiêu tổng quát, chỉ tiêu cơ bản quan trọng và những nhiệm vụ giải pháp chủ yếu.
Về phát triển kinh tế xã hội, tài chính ngân sách, đầu tư công.
Cho năm 2023, phương án điều chỉnh tiền lương, lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp ưu đãi người có công.
Năm 2023, kế hoạch tài chính trung hạn 3 năm 2023.
Chủ tịch Quốc hội cho biết tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 7 dự án luật, 3 dự thảo nghị quyết và thảo luận cho ý kiến 7 dự án luật khác.
Trong đó có nhiều dự án luật quan trọng như luật phòng chống rửa tiền, sửa đổi.
Nghị quyết về thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số xe ô tô thông qua đấu giá, luật đất đai sửa đổi.
Đây là khối lượng công việc lập pháp rất nặng nề, vừa có phạm vi rộng lớn, vừa chứa đựng những vấn đề chuyên sâu.
Trong đó có những dự án luật ngay trước thềm kỳ họp đã thu hút được sự quan tâm sâu sắc của dư luận, cử tri và nhân dân cả nước.
Các dự án luật trình Quốc hội cho ý kiến lần đầu tại kỳ họp này đều rất quan trọng nhằm tiếp tục thể chế hóa các chủ trương lớn của Đảng trong nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 và các nghị quyết của Trung ương.
Theo đó, dự án luật đất đai sửa đổi được xây dựng nhằm thể chế hóa nghị quyết 18 ngày 16 tháng 6 năm 2022 của Hội nghị Trung ương 5 khóa 13 về tiếp tục đổi mới, hoàn thiện thể chế, chính sách, nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý và sử dụng đất.
Tạo động lực đưa nước ta trở thành nước phát triển có thu nhập cao.
Về quyết định các vấn đề quan trọng khác của đất nước, Chủ tịch Quốc hội cho biết tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét quyết định miễn nhiệm bầu Tổng Kiểm toán Nhà nước, miễn nhiệm phê chuẩn đề nghị bổ nhiệm Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, phê chuẩn đề nghị bổ nhiệm Bộ trưởng Bộ Y tế.
Ngay sau phiên khai mạc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã trình bày báo cáo kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2022.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn.
Hôm nay tại Singapore đã diễn ra hội nghị Bộ trưởng ASEAN về an ninh mạng lần thứ 7 AMCC 7. Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam dự và phát biểu tại hội nghị.
Phát biểu tại phiên họp với chủ đề thứ nhất, thúc đẩy nỗ lực trong khu vực nhằm ứng phó với những mối đe dọa an ninh mạng và phòng chống tấn công mạng, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ.
Ở Việt Nam, xu hướng chuyển đổi số, phát triển nền kinh tế số, xã hội số cũng đang diễn ra nhanh chóng với hơn 70 triệu người sử dụng Internet, chiếm hơn 72% dân số.
Chính vì vậy, những mối đe dọa, thách thức về an ninh mạng không ngừng gia tăng, phức tạp và khó lường, tác động đến ổn định chính trị, an ninh quốc gia và mọi mặt của đời sống xã hội.
Nhân dịp hội nghị lần này, Bộ trưởng Tô Lâm đề xuất một số phương hướng hợp tác an ninh mạng trong ASEAN, trong đó thúc đẩy thống nhất về nhận thức và hành động trong ASEAN.
Vấn đề an ninh mạng, chia sẻ quan điểm, tiếng nói chung tại các diễn đàn của Liên Hợp Quốc về an ninh mạng, đặc biệt là chương trình của nhóm làm việc mở về an ninh mạng và công nghệ thông tin OEWG.
Tiến hành khảo sát các lĩnh vực ưu tiên chung trong ASEAN để xây dựng các chương trình đào tạo nâng cao năng lực thuộc Trung tâm nâng cao năng lực an ninh mạng ASEAN, Nhật Bản tại Thái Lan.
Và Trung tâm An ninh mạng ASEAN Singapore tại Singapore theo hướng trọng tâm, chuyên sâu. Phối hợp tổ chức diễn đàn pháp luật về an ninh mạng trong ASEAN để tăng cường trao đổi quan điểm.
Đối với việc áp dụng luật pháp quốc tế trong lĩnh vực an ninh mạng, thực hiện nguyên tắc chủ quyền quốc gia trên không gian mạng, chia sẻ kinh nghiệm xây dựng và hoàn thiện chính sách, pháp luật về an ninh mạng.
Phối hợp triển khai các chương trình nâng cao nhận thức an ninh mạng và kỹ năng sử dụng mạng Internet an toàn cho người sử dụng Internet trong ASEAN, nghiên cứu mở rộng hợp tác, phối hợp giữa các nước ASEAN với các đối tác thuộc khu vực tư nhân.
Đặc biệt là các doanh nghiệp sở hữu và vận hành hạ tầng của công nghệ thông tin, các hãng nghiên cứu và sản xuất các giải pháp an ninh mạng nhằm huy động tiềm lực, tranh thủ sự hỗ trợ của các doanh nghiệp, từ đó nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm an ninh mạng, phòng chống tấn công mạng, khủng bố mạng.
Chiều tối qua tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng An ninh Liên bang Nga.
Do Phó Thư ký Hội đồng Venedistov Alexander Nikolaevich làm trưởng đoàn nhân chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Ngay sau lễ đón, Thứ trưởng Lương Tam Quang cùng ngài Venediktov Alexander Nikolaevich đồng chủ trì phiên tham vấn về các vấn đề an ninh thế giới và khu vực.
Tại phiên tham vấn, hai bên đã cùng trao đổi đánh giá tình hình thế giới, khu vực và những vấn đề cấp thiết quan trọng đến an ninh quốc gia của hai nước.
Như phối hợp đảm bảo an ninh, phòng chống khủng bố tội phạm xuyên quốc gia, phối hợp đảm bảo an ninh mạng.
An toàn công dân Việt Nam và Nga ở nước ngoài, phát triển công nghiệp an ninh Việt Nam.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao chuyến thăm của đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng An ninh Liên bang Nga.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 còn diễn biến phức tạp, thể hiện tình cảm, sự tin tưởng, yêu mến đất nước Việt Nam.
Và nỗ lực thúc đẩy quan hệ hợp tác với Việt Nam của cá nhân Phó Thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga.
Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định chuyến công tác của ngài Veneditov Alexander Nikolavich.
Và đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng An ninh Liên bang Nga sẽ góp phần làm sâu sắc thêm quan hệ truyền thống gắn bó giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các cơ quan thực thi pháp luật Liên bang Nga nói riêng và quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga nói chung.
Để tiếp tục tăng cường hợp tác, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị hai bên tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Đẩy mạnh hợp tác trên cơ sở tin cậy lẫn nhau và tiếp tục triển khai có hiệu quả các văn bản đã ký kết.
Chiều qua theo giờ địa phương, phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại khu vực ABA, gọi tắt là UNISFA, đã tổ chức lễ trao huy chương.
Vì sự nghiệp gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc cho đơn vị đội công binh số 1 của Việt Nam.
Và các sĩ quan Quân đội Nhân dân Việt Nam đang thực hiện nhiệm vụ dưới hình thức cá nhân.
Dự buổi lễ có Thượng tướng Hoàng Xuân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Tổ trưởng Tổ công tác liên ngành.
Trưởng Ban Chỉ đạo Bộ Quốc phòng về tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và chuẩn tướng Abu Sies Mohammad Bakir, quyền tư lệnh phái bộ UNISFA.
Huy chương vì sự nghiệp gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc được trao tặng cho mỗi cán bộ sĩ quan, quân nhân chuyên nghiệp.
Nhằm ghi nhận những thành tích và đóng góp của lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam đang thực hiện nhiệm vụ trên thực địa.
Những chiến sĩ mũ nồi xanh đầu tiên của Quân đội Nhân dân Việt Nam đặt chân tới phái bộ vào tháng 1 năm 2000.
Khoảng thời gian chưa dài, nhưng các sĩ quan được triển khai dưới hình thức cá nhân đã tích cực học hỏi.
Trau dồi nâng cao kiến thức chuyên môn, nghiệp vụ, xây dựng phong cách làm việc khoa học.
Có ý thức xây dựng tinh thần hữu nghị, đoàn kết với bạn bè, đồng nghiệp quốc tế.
Do đó đến nay, 100% cán bộ sĩ quan thực hiện nhiệm vụ dưới hình thức cá nhân đã hoàn thành tốt và xuất sắc nhiệm vụ phái bộ giao.
Nhiều đồng chí được bổ nhiệm các vị trí chỉ huy.
Tiếp đến, vào tháng 5 năm 2022, đội công binh số 1 được triển khai tới thực địa.
Đơn vị đã nhanh chóng khẳng định được năng lực qua những nhiệm vụ khó.
Từ đó tạo được tiếng vang tốt, được lãnh đạo phái bộ và các cơ quan thuộc phái bộ đánh giá cao.
Những thành tích của Việt Nam trong Liên Hợp Quốc.
Là rất nổi bật và trở thành một điển hình cho các quốc gia khác làm theo.
Còn tại phái bộ UNISFA, đội công binh của các bạn cũng đã tạo ra những kết quả nổi bật.
Trong quan hệ với người dân, các bạn đã làm được những điều đặc biệt và tạo nên những thành tích vẻ vang cho Việt Nam.
Sau lễ trao huy chương, lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Bộ Công an cùng lãnh đạo phái bộ UNISFA.
Đã cùng trồng cây lưu niệm trong khuôn viên doanh trại đội công binh.

Dân tỉnh Thanh Hóa Đỗ Minh Tuấn cùng một số sở ngành và Công an tỉnh Thanh Hóa về công tác bảo đảm an ninh trật tự và công tác quản lý sử dụng đất an ninh trên địa bàn, công tác rà soát, sắp xếp các cơ sở nhà đất của Công an tỉnh Thanh Hóa.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Đỗ Minh Tuấn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đánh giá cao công tác bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ hậu cần của Công an tỉnh Thanh Hóa trong thời gian qua đã tạo môi trường an toàn, thuận lợi thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cũng cho biết tỉnh Thanh Hóa luôn đồng hành, hỗ trợ và tạo mọi điều kiện để lực lượng công an hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an và đoàn công tác, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến đánh giá cao những kết quả mà Công an tỉnh Thanh Hóa đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, thời gian tới, Công an tỉnh Thanh Hóa cần tập trung rà soát các chỉ tiêu công tác bộ giao để chuẩn bị cho tổng kết năm 2022.
Triển khai các chỉ thị, nghị quyết của Trung ương, của Bộ Công an về các nhiệm vụ công tác của lực lượng công an, công tác cải cách hành chính, công tác xây dựng lực lượng, công tác hậu cần tài chính, xây dựng, trang bị cơ sở vật chất, doanh trại của toàn lực lượng.
Riêng về công tác quản lý, sử dụng đất an ninh, công tác rà soát, sắp xếp quỹ đất, cơ sở nhà đất, doanh trại của các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an và của Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn Ủy ban nhân dân tỉnh và các ban ngành chức năng của địa phương chung tay phối hợp với Bộ Công an sớm xây dựng, ổn định cơ sở vật chất, trụ sở làm việc để lực lượng công an thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị, hôm nay 20 tháng 10, trong không khí cả nước hân hoan chào mừng Ngày Phụ nữ Việt Nam.
Thì cũng có những người phụ nữ được mệnh danh là những bông hồng thép mang trên mình bộ sắc phục công an nhân dân.
Vẫn miệt mài trên cuộc chiến phòng chống tội phạm vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với một nữ trinh sát như thế.
8 bánh heroin, 6.582,62 gam.
Ma túy tổng hợp methamphetamine và ketamin, 88 túi chứa các viên ma túy tổng hợp, 2 cân điện tử.
Cùng một số đồ vật liên quan là tang vật của vụ án ma túy được triệt phá năm 2019 tại Hà Nội.
Các đối tượng trong đường dây mua bán lần này được nhận định đều là những nhân vật cộm cán, lợi dụng Hà Nội là địa bàn rộng.
Các đối tượng chuẩn bị cả cân tiểu ly để cân bán lẻ và thuê những trung cư cao cấp để che mắt cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, những mánh khóe đó cũng không thể qua mắt được Trung tá Đinh Thị Huyền Diệu và các cán bộ trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an thành phố Hà Nội.
Là nữ trinh sát duy nhất có 15 năm gắn bó với đội phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố.
trung tá đinh vị huyền diệu và các cán bộ trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an thành phố hà nội
Diệu không thể nhớ mình và các đồng đội đã tham gia bao nhiêu vụ án.
Bắt giữ bao nhiêu đối tượng hoạt động phạm tội về ma túy.
Mỗi lần truy bắt tội phạm cũng là lần chị và đồng đội phải đối diện với hiểm nguy.
Nhưng với bản tính quyết đoán và tinh thần đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm.
Khát khao giữ bình yên cho nhân dân đã giúp người chiến sĩ công an nhân dân vượt qua mọi thử thách.